Tại Hà Nội, Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam WIPO năm 2017. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến dự buổi lễ. Giải thưởng Sáng tạo Khoa học Công nghệ Việt Nam là giải thưởng được xét trao tặng cho các tác giả có những công trình khoa học công nghệ có giá trị khoa học, kinh tế xã hội lớn đang được thực hiện tại Việt Nam nhằm khuyến khích nghiên cứu, áp dụng các thành tựu khoa học công nghệ tiên tiến vào sản xuất và đời sống, nhằm công nhận sự đóng góp nổi bật của các nhà khoa học công nghệ. Khẳng định khoa học công nghệ là yếu tố.
phó thủ tướng vũ đức đam đã đến sự buổi lễ

Và chúng tôi cũng quan tâm đến tài nguyên chất xám, tài nguyên sáng tạo.
Đấy là con đường đi rộng mở cho doanh nghiệp GFS cũng như các doanh nghiệp khác.
Cho nên chúng tôi đặc biệt cổ súy cho cái giải Vifotec.
Chúng tôi đã đồng hành và sẽ tiếp tục đồng hành với quỹ Vifotec.
Giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam năm 2017.
Được trao cho 40 công trình khoa học, gồm 4 giải nhất, 8 giải nhì, 15 giải ba và 13 giải khuyến khích.
Thuộc 6 lĩnh vực công nghệ ưu tiên: công nghệ thông tin, điện tử và viễn thông, cơ khí tự hóa, công nghệ vật liệu, sinh học phục vụ sản xuất và đời sống.
Công nghệ nhằm bảo vệ môi trường và sử dụng hợp lý tài nguyên.
Công nghệ nhằm tiết kiệm năng lượng và sử dụng năng lượng mới.